Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến rất gần, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Bên cạnh những giải pháp của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nâng cao văn hóa chấp hành luật.
Chắc chắn sẽ góp phần làm bức tranh giao thông thủ đô cuối năm tươi sáng hơn.
Thực hiện kế hoạch của Ban An toàn Giao thông Quốc gia năm 2000.
Mới đây tại trường Trung học phổ thông Dương Tự Minh, thành phố Thái Nguyên.
Ban An toàn giao thông tỉnh Thái Nguyên tổ chức lễ phát động gia quân.
Hưởng ứng năm an toàn giao thông năm 2020 và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tết Nguyên đán, lễ hội xuân Canh Tý 2020.
Năm 2020 là năm đầu tiên cả nước thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Vì vậy, Chính phủ đã chỉ đạo triển khai năm an toàn giao thông 2019.
Với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe.
Do đó, Ban An toàn giao thông tỉnh đề nghị các sở ngành và địa phương.
Tập trung thực hiện kế hoạch năm an toàn giao thông 2020 với tinh thần trách nhiệm.
Và quyết tâm cao, coi đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm để chỉ đạo triển khai hiệu quả.
Đặc biệt sẽ tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Xây dựng văn hóa giao thông về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cũng như các quy định chế tài xử phạt vi phạm về an toàn giao thông.
Liên quan đến thông tin những ngày qua, trên thị trường xuất hiện nhiều loại thuốc.
Thực phẩm chức năng và kẹo được quảng cáo giúp giải rượu thần tốc, tẩy nhanh nồng độ cồn.
Theo Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết, hiện chưa một sản phẩm dược nào được cấp phép lưu hành.
Tại Việt Nam có công dụng thổi bay nồng độ cồn như những lời quảng cáo.
Sản phẩm kẹo nhai như thế này được giới thiệu tràn lan mạng với công dụng giải rượu xả thần tốc ngay tức thì.
Với giá thành chỉ vài chục nghìn lại có tác dụng giải rượu bia thần tốc.
Hỗ trợ giảm nhanh cơn say nên sản phẩm này được rất nhiều người sử dụng.
Tuy nhiên, phản hồi về vấn đề này, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế khẳng định là hiện chưa một sản phẩm dược phẩm nào.
được cấp phép lưu hành tại Việt Nam có công dụng thổi bay nồng độ cồn. Chúng tôi khẳng định là không có cái sản phẩm nào có tác dụng giải rượu thần tốc để cho người tiêu dùng có thể hy vọng là sử dụng.
Cái sản phẩm đó thì hơi men hay là nồng độ cồn ở trong người có thể giảm đi ngay. Cho nên bất kể những cái quảng cáo mà nói là các cái sản phẩm thực phẩm chức năng có tác dụng giải rượu thần tốc là đều không đúng sự thật. Các chuyên gia y tế khẳng định trên thế giới cũng không có loại thuốc nào chứng minh được công dụng đánh bay nồng độ cồn thần tốc như lời quảng cáo.
Hiện chỉ có một số thực phẩm chức năng có tác dụng hỗ trợ quá trình chuyển hóa.
Làm tăng việc đào thải qua gan, giảm hấp thu rượu, chứ không làm hết nồng độ cồn trong máu.
Cũng như hơi thở trong tích tắc, thổi bay hết nồng độ cồn như quảng cáo.
Về phía Cục An toàn thực phẩm thì chúng tôi xin khuyến cáo người tiêu dùng là đối với các cái thực phẩm bảo vệ sức khỏe nói chung là chúng ta cần.
Mua những cái sản phẩm mà rất là rõ nguồn gốc xuất xứ ở những cái địa điểm tin cậy.
Và chỉ mua những cái sản phẩm đã được Cục An toàn thực phẩm cấp cái giấy số đăng ký đối với cái sản phẩm đó.
Nhận định số 100/2019 tăng mức xử phạt đối với người tham gia giao thông, quyết định có hiệu lực.
Đã khiến cho nhiều tài xế lo sợ với mức xử phạt mới nhưng lại không muốn bỏ rượu.
Lợi dụng tâm lý này, nhiều người đã lợi dụng để bán những sản phẩm trên.
Trước tình hình buôn lậu.
Vận chuyển trái phép thịt lợn và các sản phẩm từ lợn ngày càng đi vào những ngày cận Tết.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành và Ubnd các quận huyện phải tăng cường theo dõi tình hình xuất nhập khẩu.
Kinh doanh, buôn bán, giết mổ, vận chuyển lợn, các sản phẩm từ lợn không bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Lãnh đạo tp hcm chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi buôn bán, giết mổ, vận chuyển trái phép heo.
Các sản phẩm từ heo không qua kiểm dịch, không đảm bảo an toàn dịch bệnh, không tuân thủ các quy định của pháp luật.
Đặc biệt, ngăn chặn hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép qua biên giới, cửa khẩu, vùng biển đối với các sản phẩm.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các cơ quan công khai số điện thoại đường dây nóng để người dân cung cấp thông tin liên quan đến các hoạt động buôn bán.
Giết mổ, vận chuyển trái phép heo, các sản phẩm từ heo không qua kiểm dịch, không đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Không tuân thủ các quy định của pháp luật cũng như các hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép đối với các sản phẩm nói trên.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Thanh Hóa vừa thông báo, tính đến ngày 10 tháng 1, trên địa bàn tỉnh đã có các huyện Mường Lát,
Thường Xuân, Hà Trung, Thạch Thành, thị xã Bỉm Sơn và 316 xã công bố hết bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiều huyện công bố hết dịch, song bên cạnh đó lại xảy ra tình trạng tái phát ở các nơi khác.
Tính từ ngày 4 đến ngày 9 tháng 1, có 4 huyện là Bá Thước, Ngọc Lặc, Quan Sơn, Quan Hóa và 69 xã tái phát sinh dịch.
Do tính phức tạp của tình hình, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các địa phương tăng cường thực hiện tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng.
Đối với vùng dịch, vùng có nguy cơ cần tiến hành tổng vệ sinh khử trùng tiêu độc liên tục một ngày một lần trong một tuần đầu tiên, ba lần một tuần trong 2 đến 3 tuần tiếp theo.
Đối với vùng đệm, cần vệ sinh tiêu độc khử trùng liên tục một tuần một lần trong vòng một tháng kể từ khi xuất hiện ổ dịch.
Mới đây tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Công Thương, đại diện một số cơ quan tổ chức nước ngoài tại Hà Nội.
Tổ chức hội thảo cao cấp về thúc đẩy thương mại, đầu tư nội khối vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng.
Những tiến bộ của công nghệ đã mang lại những tiềm năng to lớn cho hòa bình và phát triển bền vững.
Cũng như hội nhập sâu rộng về kinh tế.
Tuy nhiên, các quốc gia cũng phải đối mặt với những thách thức rất lớn.
Đó là xu hướng cạnh tranh và chống lại toàn cầu hóa.
Suốt hơn 5 thập kỷ qua, ASEAN đã đạt được nhiều thành tựu về kinh tế.
Nhưng tiềm năng để thúc đẩy kinh tế nội khối và đầu tư vẫn còn rất lớn.
Việc tăng cường kinh tế nội khối và đầu tư sẽ góp phần hiện thực hóa các ưu tiên của ASEAN trong thời gian tới.
Với dân số 600 triệu người, ASEAN đã trở thành một nền kinh tế lớn thứ sáu trên thế giới.
Với tốc độ tăng trưởng hiện nay cao hơn tốc độ tăng trưởng kinh tế thế giới và sẽ được duy trì trong những năm tới.
Trong bối cảnh tăng cường bảo hộ thương mại, ASEAN phải tăng cường tính thống nhất và duy trì sự gắn kết để vượt qua thách thức.
Các quốc gia thành viên cần phải nhận diện rõ các vấn đề, rào cản đối với các doanh nghiệp đầu tư trong nội khối.
Cùng nhau tháo gỡ để tăng trưởng cao hơn trong thời gian tới.
Doanh nghiệp có thể tiết kiệm khoảng 78.
Đô la Mỹ một năm, cắt giảm 606.000 tấn CO2 một năm với mức đầu tư dự kiến gần 200.000 đô la Mỹ.
Thời gian hoàn vốn là 2,6 năm.
Đó là thông tin được đưa ra tại hội nghị tổng kết dự án thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả.
Năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam do Bộ Công Thương tổ chức tại Hà Nội.
Thông qua đánh giá tìm hiểu công nghệ tiết kiệm năng lượng của hơn 2.400 doanh nghiệp sử dụng năng lượng trọng điểm.
Dự án đã lựa chọn 10 doanh nghiệp thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau.
Như giấy, bột giấy, thức ăn chăn nuôi, thép, xi măng, hóa chất, dệt may.
Thực hiện kiểm toán năng lượng dưới sự giám sát của các chuyên gia năng lượng Hàn Quốc.
Kết quả 108 giải pháp tiết kiệm năng lượng được đề xuất.
Theo đó, khi thực hiện các giải pháp này, các doanh nghiệp có thể tiết kiệm khoảng 78.000 đô la một năm.
Cắt giảm 606.000 tấn CO2 một năm với mức đầu tư dự kiến gần 200.000 USD.
Thời gian hoàn vốn 2,6 năm.
Dự án thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Do Bộ Công Thương phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc triển khai thực hiện.
Dưới sự tài trợ của chính phủ Hàn Quốc.
Dự án tập trung hỗ trợ kỹ thuật trực tiếp cho các đơn vị cung cấp dịch vụ năng lượng.
Và các cán bộ quản lý nhà nước liên quan đến lĩnh vực tiết kiệm và hiệu quả năng lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019.
Triển khai kế hoạch năm 2020 của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận kết quả đạt được của TKV trong năm hai nghìn hai mươi.
Và nhấn mạnh kết quả này sẽ là tiền đề quan trọng để tập đoàn thực hiện.
Thắng lợi nhiệm vụ rất nặng nề trong năm hai nghìn.
Năm được đánh giá là có nhiều khó khăn đối với ngành than khoáng sản.
Nhất là nhiệm vụ đáp ứng nhu cầu than cho nền kinh tế, bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Trong năm 2019, doanh thu toàn tập đoàn đạt 131,5 nghìn tỷ đồng.
Tăng 9% so với năm 2018, nộp ngân sách nhà nước 18.100 tỷ đồng.
Tăng 1.500 tỷ đồng so với thực hiện năm hai nghìn mười tám.
Mười tám, lợi nhuận toàn tập đoàn đạt trên 4.000 tỷ đồng, tăng 1.000 tỷ đồng so với kế hoạch.
Kế hoạch năm 2020, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản sẽ tiếp tục bám sát chỉ đạo của Trung ương.
Để xây dựng kế hoạch hoạt động với mục tiêu tổng quát là an toàn, đổi mới, phát triển.
Phấn đấu mức tăng trưởng cao hơn năm 2019 và hoàn thành các chỉ tiêu kế hoạch 5 năm 2016-2020.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận những nỗ lực quyết tâm.
Của tập thể cán bộ người lao động của tập đoàn.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Tập đoàn Than khoáng sản lưu ý trong thời gian tới.
Nhu cầu thị trường tiêu thụ than khoáng sản trong nước sẽ tiếp tục tăng cao.
Trong khi đó, năng lực sản xuất than của các mỏ hiện nay đã đến giới hạn.
Vì vậy, tập đoàn than cần đầu tư mở rộng sản xuất, nhất là đầu tư cho các dự án mỏ hầm lò mới.
Cải tạo nâng cấp các mỏ hiện có để tăng sản lượng than gần với công tác bảo vệ môi trường.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, thưa quý vị, căng thẳng giữa Mỹ và Iran và Trung Đông.
Vẫn tiếp tục là chủ đề nóng, giới chức nhiều nước đã tiến hành hàng loạt các cuộc thảo luận.
Trước những diễn biến mới ở khu vực này.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết ông đã thảo luận tình hình Trung Đông.
Với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU.
Về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell và Thủ tướng Iraq Abdel Mahdi.
theo ông pompeo tình hình trung đông vẫn tiếp tục là chủ đề nóng
Tình hình đã hạ nhiệt sau khi Tổng thống Trump thông báo kế hoạch nhắm vào Iran.
Bằng các lệnh trừng phạt thay vì dùng sức mạnh quân sự, trong khi Tehran cũng tuyên bố kiềm chế.
Theo kế hoạch, Ngoại trưởng các nước EU sẽ họp khẩn nhằm tìm cách đưa Mỹ và Iran tránh xa đối đầu.
EU nhận thức rõ rằng một sự tính toán sai lầm từ phía Mỹ hay Iran.
Đều có thể khiến khối này phải đối mặt với một cuộc chiến.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết khối này sẽ cân nhắc.
Đóng góp vai trò lớn hơn ở Trung Đông.
Văn phòng Thủ tướng Iraq cho biết, Thủ tướng tạm quyền Adel Abdul Mahdi.
Đã đề nghị Mỹ cử một đoàn đàm phán tới Baghdad để chuẩn bị cho công tác rút quân.
Khỏi quốc gia vùng vịnh này.
Tuyên bố cho biết trong cuộc điện đàm, Thủ tướng tạm quyền Mahdi đã đề nghị.
Các phái đoàn đàm phán cần có mặt tại Iraq để thiết lập các cơ chế thực thi nghị quyết.
Đã được Quốc hội Iraq thông qua, trong đó yêu cầu các lực lượng nước ngoài.
Rút khỏi quốc gia vùng vịnh này.
hiện có khoảng năm hai trăm linh binh sĩ mỹ đồn trú tại các căn cứ quân

Quân sự ở Iraq nhằm hỗ trợ các lực lượng địa phương ngăn chặn sự trỗi dậy.
Của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Lực lượng này nằm trong liên quân do Mỹ đứng đầu, được phía Iraq đề nghị hỗ trợ.
Trong cuộc chiến chống các phần tử thánh chiến.
Ngày 10 tháng 1, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã kêu gọi Nhật Bản đầu tư vào các vùng đảo xa.
Trong đó có quần đảo Natuna, gần khu vực xảy ra nhiều tranh cãi giữa nước này và Trung Quốc thời gian qua.
Ngoại trưởng Indonesia Retno Marsudi cho biết Tổng thống Joko Widodo đã đánh giá cao sự hợp tác.
Của chính phủ Nhật Bản tại Natuna, trong đó có giai đoạn đầu của dự án phát triển trung tâm hàng hải.
Và thủy sản tích hợp và hy vọng rằng giai đoạn 2 của dự án sẽ sớm được khởi động.
Ông Widodo cũng kêu gọi Nhật Bản đầu tư vào các vùng đảo xa, trong đó có quần đảo Natuna.
Đồng thời nhấn mạnh rằng đây là một trong những ưu tiên chính trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Bà Matsudi nhấn mạnh Nhật Bản đã cam kết mạnh mẽ trong việc hợp tác phát triển trung tâm hàng hải.
Và thủy sản tích hợp tại các vùng đảo ngoài xa của Indonesia.
Còn bây giờ, như thường lệ, kính mời quý vị và các bạn đến với chuyên mục Điểm báo của chúng tôi.
Với các thông tin đáng chú ý được đăng tải ngày hôm nay.
Trên nhiều số báo ra ngày hôm nay đều đăng tải bài viết đáng chú ý về việc Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cán bộ.
Ngày 10 tháng 1 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì hội nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Triệu Tài Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang do có những sai phạm về thiếu trách nhiệm.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo trong thời gian trên một số cương vị quan trọng.
Khởi tố vụ án với 3 tội danh xảy ra tại xã Đồng Tâm là nhan đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Ngày 10 tháng 1, cơ quan điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Để điều tra vụ chống người thi hành công vụ tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Với các tội danh giết người, tàng trữ sử dụng vũ khí trái phép và chống người thi hành công vụ.
Lực lượng công an cũng đã bắt giữ khoảng 30 người liên quan đến vụ việc để điều tra.
Đây chính là những đối tượng thường xuyên chống đối quyết liệt và cũng là những đối tượng thường xuyên gây dối trong 2 năm gần đây.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục chỉ đạo Công an tp Hà Nội phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp tố tụng, thu thập, củng cố tài liệu, chứng cứ để điều tra làm rõ vụ án.
Trong khi đó, báo Thanh Niên phản ánh dự án ma vẫn hoành hành.
Bất chấp việc hàng loạt lãnh đạo công ty bất động sản bị bắt, bị khởi tố vụ án vì bán dự án ma để chiếm đoạt tài sản.
Tình trạng lừa đảo trong lĩnh vực này vẫn không hề giảm đi, đặc biệt là dịp dự án năm hết Tết đến.
Đáng chú ý, việc mua bán các nhà đất được mua đi bán lại cho nhiều người.
Và trắng trợn hơn nữa là thành lập cả công ty môi giới bất động sản ngang nhiên, hoạt động công khai với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Vậy chiêu trò lừa đảo khách hàng là gì mà khiến nhiều người mắc bẫy?
Và ai là người tiếp tay cho các đối tượng để lừa đảo?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2 báo Thanh Niên.
Từ khi Nghị định số 100 chính thức có hiệu lực thì tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia đã giảm dần.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhận định Việt Nam cần tăng thuế rượu bia.
từ ngày một một hai nghìn hai mươi
Quy định đã uống rượu bia là không lái xe được đa phần người dân rất ý thức thực hiện nghiêm túc.
Các chuyên gia dự báo tăng trưởng ngành bia rượu trong năm 2020 chỉ dừng ở mức 6 bảy do chịu tác động của luật.
Nhiều ý kiến cho rằng nên tăng thuế rượu bia.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế lại nhận định chưa nên đặt vấn đề tăng thuế rượu bia vào lúc này vì có thể gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Giải pháp quan trọng nhất là phải quy định các hình thức xử lý nghiêm trường hợp vi phạm khi sử dụng rượu bia gây hậu quả nghiêm trọng.
Còn trên báo Hà Nội mới đưa ra cảnh báo ngày Tết đừng chủ quan với cháy nổ.
Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 đang đến gần.
Đây là thời điểm nguy cơ cháy nổ gia tăng do ý thức chủ quan lơ là của người dân.
Cộng với việc các hoạt động dân sinh gia tăng, chủ động phòng ngừa thông qua các biện pháp tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức cho người dân.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh đang được các cấp các ngành thành phố Hà Nội chú trọng.
Nhiều đơn vị công an quận đã thử nghiệm sáng kiến trang bị miễn phí bình chữa cháy.
Tại các ngõ ngách trên địa bàn phường, đồng thời triển khai đồng bộ các công tác huấn luyện, tập huấn cho người dân.
Về cách sử dụng các phương tiện chữa cháy, thực hiện phương châm 4 tại chỗ của nhân dân và cấp ủy.
Chính quyền trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thưa quý vị, đó là những thông tin nổi bật nhất trên các trang báo phát hành ngày hôm nay.
Trong phần tiếp theo của Chào ngày mới sẽ là những nội dung.
Thú vị khác. Xin mời chị Mỹ Linh tiếp nối chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Chương trình chào ngày mới hôm nay xin được tiếp tục với những thông tin hấp dẫn mới được chúng tôi cập nhật.
Một điểm đến ngày hôm nay xin mời quý vị cùng chúng tôi ghé thăm cố đô Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Nơi đây có một cây đa đặc biệt được gọi là cây đa di chuyển.
Tuổi đời đã nghìn năm, nằm sừng sững giữa núi rừng thung nham, cây đa này đã thay gốc đến 3 lần.
Và cả ba lần di chuyển đều ở quanh ngôi đền Gối Đại.
sau đây sẽ là những câu chuyện đầy ý nghĩa về cây đa đặc biệt này
Nằm trong vùng đất của vua Đinh Tiên Hoàng xưa, khu du lịch sinh thái Thung Nham.
Thuộc xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vẫn còn lưu giữ được nhiều thắng cảnh.
Gắn với các truyền thuyết về nhà Đinh như động Ba Cô, cây đa di chuyển hay cây duối ngàn năm.
Đặc biệt, cây đa di chuyển được cho rằng đã tồn tại giữa núi rừng Thung Nham cả ngàn năm.
Và đã ba lần dịch chuyển quanh ngôi đền cổ.
Các nhà khoa học, các nhà chuyên môn đánh giá mỗi bước dịch chuyển của cây kéo dài hơn 300 năm.
Đây là cây đa di chuyển bởi vì từ vị trí đầu tiên tới vị trí hiện tại của cây đa là không nằm ở cùng một vị trí.
Mà cách nhau một khoảng cách từ 5 đến 10 mét tùy theo vị trí mỗi gốc.
Sự đặc biệt của cây đa này đó chính là cái quán tính di chuyển linh thiêng.
Bởi vì dân gian ta thường có câu cây đa bến nước sân đình.
Vị trí đắc đạo cây đa phát triển sẽ là một là nơi đầu làng và hai là nơi gần nguồn nước.
Còn riêng cây đa tại núi rừng Thung Nham lại di chuyển theo một chiều hướng hoàn toàn đặc biệt.
Đó chính là gốc rễ không hướng ra phía hồ Tiên bên tay phải, tức là cả một cái hồ nước lớn.
Mà lại ôm rễ quanh Linh Thần Miếu và đền Ngũ Đại.
Và đây mới là yếu tố đặc biệt của cây đa.
Vị trí tòa cao nhất đó chính là đền Gối Đại.
Gối có nghĩa là sự tiếp nối, đại có nghĩa là các triều đại.
Gối đại có nghĩa là sự tiếp nối các triều đại.
Và ý nghĩa của tên gọi này là nhằm nhắc nhở con cháu đời sau.
Phải ghi nhớ công ơn của cha ông đi trước, đề cao tư tưởng nhân nghĩa, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Tòa cao nhất ở hậu cung đó chính là ngai thờ tam tòa Thánh Mẫu, Thánh Mẫu Thượng Thiên, Mẫu Thượng Ngàn và Mẫu Thoải.
Lần lượt cai quản vùng trời, vùng rừng núi và vùng sông nước.
Ngai thờ thứ hai đó chính là ngai thờ Ngũ Vị Tiên Ông.
Tương truyền đây là người con trai đầu tiên đến người con trai thứ năm của Bát Hải Long Vương Động Đình.
Và vị trí thờ phụng thứ ba đền Đại có thờ là thờ ba ông Hoàng, ông Hoàng Ba, ông Hoàng Bảy và ông Hoàng Mười.
Điều đặc biệt làm cho du khách bất ngờ khi đến du lịch tại Thung Nham chính là cây đa di chuyển này.
Có nhiều giải thích, cứ liệu khoa học về nó, nhưng cũng có rất nhiều câu chuyện nhuốm màu huyền bí về cây đa.
Thế nhưng với người dân Hoa Lư, cây đa không chỉ mang ý nghĩa tâm linh mà nó còn là minh chứng sống cho lịch sử của quê hương.
Còn đối với du khách, đây là nơi tham quan hấp dẫn.
Và kỳ bí, là điểm dừng chân hấp dẫn đối với những ai có dịp đến với Ninh Bình.
Ninh Bình không chỉ thu hút đông đảo du khách bởi sở hữu nhiều cảnh sắc thiên nhiên tuyệt đẹp.
Mà còn làm say lòng du khách với thực đơn đa dạng là các món dê núi chứ danh.
Thịt dê núi Ninh Bình có đặc trưng săn chắc, ít mỡ và có vị thơm.
Người ta cho rằng sở dĩ như vậy vì ở Ninh Bình có nhiều núi đá, dê chạy nhảy nhiều nên cơ thịt săn chắc, ít mỡ hơn hẳn dê chăn thả trên đồi.
Mặt khác, với địa hình đặc trưng của núi đá vôi ngập nước, có rất nhiều các loại rau, cỏ, thảo dược thích hợp là thức ăn cho dê.
Cũng góp phần tạo nên chất lượng và vị ngon của món thịt dê ở Ninh Bình.
Đây là món dê hấp tía tô, gia vị gồm có sả thái lát, hành thái lát.
Gừng thái chỉ và một chút hạt mùi.
Và đây có một chút dầu hào Maggi, nước mắm, bột ngọt và hạt nêm.
Và đây là sung. Sung đây thì cũng được bẻ tại khu sinh thái để muối và ăn cùng món dưa hấp tía tô.
Dê hấp tía tô được coi là món ăn đặc trưng nhất dành cho du khách khi tới với Ninh Bình.
Bởi đây là một món ăn không chỉ ngon miệng mà còn rất bổ dưỡng.
Những nguyên liệu dân dã, nhưng món dê hấp lá tía tô cũng đã dậy lên hương thơm đầy quyến rũ.
Hoàn toàn có thể chinh phục được những vị khách dù khó tính nhất khi thưởng thức món ăn này trên quê hương cố đô.
Bảo tồn văn hóa cho thế hệ tương lai không còn là mối quan tâm của riêng quốc gia nào nữa.
Trên thực tế thì đây là công việc rất khó khăn.
Khó khăn về nguồn kinh phí, về nguồn nhân lực, rồi tác động của thời gian hay là thiên nhiên.
Khiến cho nhiều di tích biến dạng so với nguyên bản.
Và trước thực tế này thì một giải pháp mà nhiều quốc gia ứng dụng hiệu quả trong những năm qua.
Đó là dùng công nghệ quét 3D để bảo tồn các di sản văn hóa.
Các kiến trúc sư và lập trình viên của Việt Nam cũng đang bắt đầu tiếp cận xu hướng này.
Biến công nghệ thành cầu nối thúc đẩy du lịch phát triển.
Tiếc nuối là những cảm giác mà hẳn ai trong chúng ta cũng sẽ nghĩ đến đầu tiên.
Khi chứng kiến một di tích xuống cấp do sự tàn phá của thời gian hay tác động của ô nhiễm môi trường.
Giờ đây với công nghệ 3D, các công trình này đã có thể được bảo tồn trên nền tảng kỹ thuật số.
Người dùng có thể đơn giản là chỉ bằng một cái click chuột vào trang web của Holomia.
Trên trang của di tích có thể là xem được luôn cái di tích đó.
Một cách sống động nhất bằng cái công nghệ scan 3D rồi mô hình hóa.
Với công nghệ 3D scanning của Holomia, các không gian sẽ được số hóa.
Chuyển thành không gian ảo, khiến du khách có thể trải nghiệm bất cứ lúc nào.
Với cảm giác như đang đứng ngay tại đó.
Không chỉ giúp hiển thị hình ảnh ở tất cả các chiều trái phải, trên dưới.
Với sản phẩm này, người xem còn có thể di chuyển từ điểm này sang điểm khác.
Khám phá các không gian khác nhau hay thậm chí nhìn bao quát toàn bộ không gian.
Từ trên cao.
Mọi chi tiết trong không gian đều được tái hiện lại 100%.
Đồ vật, màu sắc, vật liệu đều được quét lại một cách chính xác.
Giúp người xem trải nghiệm không gian một cách chân thực nhất.
Tùy vào yêu cầu mức độ chi tiết của vật thể mà có nhiều loại máy khác nhau.
Bàn ghế đến những hiện vật đều được tái hiện rất sống động.
Như là mình đang ở chính di tích đấy vậy.
Tôi thấy thật sự rất thú vị.
Chúng tôi đã không mất quá nhiều thời gian.
Cho việc chọn lựa các điểm tham quan khi đến đất nước của các bạn.
Nó quả thực rất hữu ích đối với gia đình của chúng tôi.
Một trong những ưu điểm khi sử dụng 3D scanning trong việc bảo tồn di tích.
Đó là không mất quá nhiều thời gian.
Đối với máy quét không gian dành cho các di tích lịch sử.
Cần mức độ chi tiết của vật thể cao, màu sắc, chất liệu.
Cần có độ chính xác cao.
Cũng chỉ mất chưa quá 48 giờ đồng hồ để quét và trả không gian.
Hơn nữa, những dữ liệu này còn dễ dàng được lưu trữ và sao lưu trong thời gian là vô hạn.
Chúng tôi đang làm được hơn 30 các cái điểm ở Hà Nội, ở Hội An, ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi cũng đang tìm hiểu một cái giải pháp mới nữa.
Để có thể là số hóa ở mức độ chi tiết cao hơn.
Để trong tương lai thì khi mà những cái thiết bị thực tế ảo mà nó phát triển đại trà hơn.
Thì người sử dụng có thể đi lại bên trong.
Có thể là cầm từng vật thể lên để học.
Có thể là xem thông tin, có thể ngắm nghía chi tiết hơn nữa.
Chứ không chỉ đơn thuần là đi dạo tham quan.
Trong cái không gian từ xa như bây giờ.
Nếu như trước đây, việc tìm hiểu thông tin trên các trang du lịch.
Hay review từ những người đi trước cũng không thể nào vẽ nên một bức tranh hoàn chỉnh.
Về cảnh vật nơi du khách định đến du lịch.
Thì hiện nay với những hình ảnh 3D được cung cấp bởi công nghệ thực tế ảo 3D scanning.
Sẽ mang đến cho khách du lịch cảm giác mới mẻ.
Khi tìm hiểu về nơi mà mình đang có ý định đến thăm.
Bên cạnh đó, các công trình không những được bảo tồn trên nền tảng kỹ thuật số.
Mà còn hứa hẹn sẽ trở thành công cụ quảng bá hình ảnh của Việt Nam đến với thế giới.
Chúng tôi hy vọng là có thể lưu giữ lại những công trình xưa.
Ở cái thời điểm mà nó còn đang đẹp nhất.
Để những vị khách ở trên khắp nơi trên thế giới.
Họ có thể tiếp cận công trình đó một cách dễ dàng hơn từ xa.
Và sau đó là tạo nhu cầu để họ có thể đến tham quan.
Họ có thể đến du lịch ở đất nước Việt Nam.
Trong cuộc cách mạng 4.0, với sự phát triển nhanh chóng của nhiều loại hình công nghệ.
Thế giới ảo đã và đang ngày càng trở nên chân thực hơn.
Công nghệ nói chung và công nghệ thực tế ảo nói riêng.
Đã khẳng định vai trò quan trọng của mình tại nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam.
Thành công trong việc thực hiện số hóa được các di tích lịch sử.
Không chỉ bảo tồn được những vẻ đẹp truyền thống.
Mà còn là cách giáo dục thế hệ trẻ mai sau.
Về các giá trị văn hóa của dân tộc.
Thưa quý vị, vào ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Việt Nam chính thức trở thành thành viên đầy đủ.
Của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Việc gia nhập WTO của Việt Nam có thể nói là đã mở ra nhiều cơ hội cho nước ta.
Trong việc tiếp cận các thị trường trên thế giới.
Thúc đẩy cải cách và tăng trưởng kinh tế.
Và trong tiểu mục Ngày này năm xưa hôm nay của chúng tôi.
Ngày 11 tháng 1 năm 2020, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm lại.
Những khó khăn, thách thức cũng như những cải cách.
Những thay đổi mạnh mẽ của Việt Nam ở thời khắc lịch sử này.

Việt Nam chính thức trở thành thành viên thứ 150 của WTO vào ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Đây có thể coi là một điểm sáng trong quá trình phát triển của đất nước.
Góp phần thúc đẩy thương mại, đầu tư và tự do hóa tài chính.
Nhìn lại quá trình này.
Song hành cùng những bước tiến mạnh mẽ của kinh tế xã hội.
Công tác lập pháp của Việt Nam cũng được sửa đổi rất nhiều.
Để phù hợp với tiến trình hội nhập sâu rộng với thế giới. Tôi nhớ là năm 2006 đó, cái năm là ở một cái đỉnh cao về việc Việt Nam gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO đó, thì chúng ta đã sửa tới gần 30 văn bản luật, rồi các.
Văn bản khác rồi các nghị quyết của Quốc hội. Và đồng thời dưới đó thì đương nhiên chính phủ cũng phải sửa rất nhiều các nghị định và các thông tư.
Để phù hợp với cái luật pháp quốc tế.
Trong tiến trình này, tất cả đều xác định rõ.
Cần phải chủ động và tích cực hội nhập với thế giới, mở rộng hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Ngày 5 tháng 2 năm 2007, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 đã ra quyết định số 08.
Về một số chủ trương chính sách lớn để nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững.
Khi Việt Nam là thành viên.

Đương nhiên với Đảng ta thì càng nhận thức rằng là sự lãnh đạo của Đảng.
Cũng phải đổi mới rất nhiều trong cái hội nhập quốc tế này.
Chứ mình không thể tự là mình muốn là làm thế này, muốn làm thế kia cũng được.
Và thấy rằng là một cái quy luật, một cái những cái định chế của thế giới.
Mà Việt Nam chúng ta cũng phải tham gia, chúng ta cũng phải tuân thủ.
Để chúng ta làm tốt hơn lên.
Mà tốt hơn lên chính là cho đất nước của mình, cho đảng của mình.
Việc Việt Nam gia nhập tổ chức thương mại lớn nhất toàn cầu.
Mở ra cơ hội phát triển một cách rất rõ ràng của đất nước.
Thế nhưng, ngược lại cũng còn có những thách thức không nhỏ mà chúng ta phải đối mặt.
Trong đó có yếu tố khách quan tác động từ bên ngoài.
Hay vấn đề con người ở bên trong.
Phần nào cản trở những lợi ích của việc gia nhập WTO đối với quốc gia.
Đầu năm 2008 thì chúng ta gặp ngay một cái khủng hoảng.
Tài chính toàn cầu.
Và cái khủng hoảng này.
Nó làm cho dòng vốn đầu tư bị giảm sút rất nghiêm trọng.
Nhiều dự án người ta đăng ký đầu tư Việt Nam.
Nếu không khủng hoảng thì chắc chắn là người ta sẽ triển khai thực hiện.
Nhưng người ta không đủ vốn thực hiện cho nên.
Đây là một yếu tố khách quan, nó tác động đến cái hiệu quả.
Mà chúng ta gia nhập thị trường.
Cái mặt trái của cái kinh tế thị trường đó.
Thì như chúng ta biết, tức là.
Đã là cạnh tranh thì phải có đua chen.
Rồi phải có là cái lợi ích của mình.
Phải được tốt.
Và có khi quan tâm cái lợi ích của người khác.
Lợi ích của tập thể, của cộng đồng.
Có khi lại có cái mức hạn chế.
Cho nên có thể nói là nó đã xuất hiện.
Xuất hiện nhiều hơn.
Những vấn đề về đạo đức.
Về phẩm chất của người cán bộ đảng viên.
Những người có chức có quyền.
Dù còn tồn tại nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng không thể phủ nhận.
Việc Việt Nam gia nhập WTO.
Vẫn là một điểm sáng trong tiến trình phát triển của đất nước.
Cùng với những thành tiệu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử sau đổi mới.
Việc gia nhập WTO đã nâng cao.
Vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Tạo điều kiện triển khai có hiệu quả.
Đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa dạng hóa, đa phương hóa.
Trong bối cảnh tình hình thế giới diễn biến phức tạp.
Với những mối quan hệ đan sen về lợi ích.
Việc giải quyết hàng loạt thách thức đặt ra.
Chính là chìa khóa để Việt Nam tạo đà.
Tiếp tục đưa con tàu kinh tế vươn ra biển lớn.
Quý vị khán giả thân mến.
Đến đây thì chương trình Chào ngày mới của.
Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Và xin kính chúc cho quý vị có những ngày cuối tuần.
Vui vẻ bên gia đình và người thân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.